Nhất trí với các ý kiến đóng góp của Hội đồng Tư vấn Chính sách Tiền tệ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu không để tình trạng bị động bất ngờ xảy ra đối với nền kinh tế của đất nước.
Đây là yêu cầu hết sức cụ thể và xuyên suốt đối với các nhà làm chính sách.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành tạo mọi điều kiện thuận lợi, hợp tác chặt chẽ với các chuyên gia, tạo điều kiện cần thiết, đặc biệt và phải cung cấp thông tin kịp thời, đầy đủ cho hội đồng các thành viên.
Thủ tướng nêu rõ, kinh tế Việt Nam hiện phát triển tốt cả vĩ mô và vi mô, bao gồm cả tỷ giá, lãi suất, thu ngân sách và dự trữ quốc gia.
Thủ tướng nhấn mạnh, nhà nước luôn bảo đảm cuộc sống bình yên cho người dân và người dân được hưởng quyền lợi cao nhất.

Thủ tướng nhấn mạnh việc lắng nghe ý kiến của các thành viên hội đồng về chính sách tăng trưởng, trong đó phải xử lý vấn đề đồng bộ, thông thoáng để tạo môi trường đầu tư phát triển.
Phải lưu ý một số luật có thể sửa nhiều luật chứ không thể sửa từng luật một sẽ rất lâu.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh về việc coi trọng các thành phần kinh tế, kể cả FDI và thành phần kinh tế tư nhân Việt Nam, nhằm tạo động lực đầu tư và phát triển đất nước.